Trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Và theo cáo trạng từ năm 2008 cho đến năm 2009.
Trong quá trình quản lý điều hành công ty sổ số kiến thiết Đồng Nai.
Bị cáo Minh và các bị cáo có liên quan đã thực hiện hành vi phạm pháp.
Gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước gần 79 tỷ đồng.
Công cụ hỗ trợ và pháo, đội cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an thành phố đã tích cực tham mưu cho cấp ủy, chính quyền để huy động sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị, tạo không khí tích cực phấn khởi trong nhân dân, sự đồng thuận của toàn xã hội.
Chỉ trong một thời gian ngắn, công an thành phố đã thu hồi được gần 100 khẩu súng tự chế các loại, một số quả mìn, lựu đạn tự chế, hàng chục dao kiếm, mã tấu, búa có tính sát thương cao và một số pháo nổ, pháo hoa.
Việc tuyên truyền vận động nhân dân tự nguyện giao nộp các loại vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo nhằm đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn, đồng thời từng bước nâng cao ý thức chấp hành pháp luật trong nhân dân, thắt chặt thêm mối quan hệ gần gũi, gắn bó mật thiết giữa lực lượng công an và nhân dân trên địa bàn, đẩy mạnh phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc trong giai đoạn hiện nay.
Giảm thiểu thiệt hại về người và tài sản của nhân dân.
Văn phòng Bộ Công an đã có công điện số 04 cdv 01.
Gửi Ban Chỉ huy ứng phó với biến đổi khí hậu, phòng chống thiên tai, tìm kiếm cứu nạn và phòng thủ dân sự.
Ban chỉ huy ứng phó với thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Công an các tỉnh Lào Cai, Yên Bái, Hà Giang, Lai Châu, Điện Biên, Quảng Ninh, Cao Bằng, Bắc Cạn, Lạng Sơn, Tuyên Quang, Thái Nguyên, Sơn La, Hòa Bình và Phú Thọ.
Công an các đơn vị địa phương về việc ứng phó và khắc phục hậu quả do mưa lũ.
Thực hiện nghiêm túc các công điện chỉ đạo của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Chỉ đạo của Bộ Công an và chính quyền địa phương về công tác ứng phó và khắc phục hậu quả mưa lũ.
Theo dõi chặt chẽ các bản tin cảnh báo, dự báo thiên tai, thời tiết trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Để chủ động các biện pháp ứng phó phù hợp.
Thực hiện tốt công tuyên truyền về đảm bảo an toàn cho nhân dân và công tác triển khai ứng phó trong lực lượng công an nhân dân.
Đặc biệt tập trung bảo đảm vấn đề an toàn tuyệt đối cho các lực lượng cán bộ chiến sĩ.
Trực tiếp làm nhiệm vụ ứng phó tác nghiệp tại thực địa và ứng giúp nhân dân trong thiên tai.
Ra soát phương án chỉ đạo, chỉ huy, huy động lực lượng, phương tiện, sẵn sàng ứng phó khắc phục hậu quả.
Trong tình huống mưa lũ kéo dài, ngập úng, sạt lở đất, lũ quét trên diện rộng.
Theo phương châm 4 tại chỗ.
Phối hợp với các cơ quan chức năng trên địa bàn.
Sẵn sàng lực lượng, phương tiện cứu hộ cứu nạn để kịp thời triển khai ứng phó khi có yêu cầu.
Ra soát các khu dân cư ven sông suối, hạ lưu, hồ đập, khu vực thấp trũng.
Có nguy cơ xảy ra ngập lụt khi mưa lớn.
Khu vực có nguy cơ cao bị ảnh hưởng bởi lũ quét, sạt lở đất.
Để chủ động tổ chức di rời sơ tán người dân đến nơi an toàn, bảo đảm an ninh trật tự.
Xử lý vật cản gây tắc nghẽn dòng chảy.
Để giảm nguy cơ xảy ra ngập úng cục bộ, lũ ống, lũ quét khi mưa lớn.
Nhất là trên các suối khe cạn, các ao hồ trữ nước của các hộ dân.
Kiên quyết xử lý ngăn chặn các khu vực khai thác khoáng sản trái phép.
Phòng ngừa xảy ra sự cố sập hầm, sạt lở khi mưa lũ gây thiệt hại về người.
Bố trí lực lượng để tổ chức hướng dẫn, phân luồng, kiểm soát giao thông.
Nhất là qua các ngầm tràn, khu vực ngập sâu, nước chảy xiết.
Tuyên truyền triển khai các biện pháp không để người dân vớt củi trên sông suối khi mưa lũ.
Chủ động bố trí lực lượng, vật tư, phương tiện để khắc phục sự cố.
Bảo đảm giao thông thông suốt trên các trục giao thông chính.
Kiên quyết không cho người và phương tiện di chuyển khi không bảo đảm an toàn.
Tổ chức trực ban nghiêm túc theo quy định.
Thực hiện chế độ thông tin báo cáo về Văn phòng Bộ Công an.
số điện thoại chín trăm mười ba năm trăm năm mươi năm ba trăm hai mươi ba hoặc sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn một nghìn bốn mươi hai
Rất nhiều bãi biển ở Quảng Trị đã hoạt động trở lại, thu hút nhiều du khách.
Đặc biệt trong thời điểm nắng nóng kéo dài như hiện nay.
Điều đáng nói ở đây do công tác đảm bảo an toàn cứu hộ.
Ở các bãi tắm chưa được chú trọng thực hiện.
Cùng với ý thức chưa cao của du khách.
Cho nên đã xảy ra các vụ đuối nước thương tâm.
Đây là khu vực bãi tắm xã Trung Giang, huyện Gio Linh của tỉnh Quảng Trị.
Giữa tháng 6 vừa qua, tại đây đã xảy ra vụ đuối nước làm hai người thiệt mạng.
Ban quản lý đã có động viên và đặt ra các cái nội quy.
Nhưng mà do là cái du khách họ là coi như cũng vẫn cố tình, cũng quá rượu rồi cũng.
Có lúc là không tuân thủ về cái nội quy của ban quản lý.
Trên địa bàn huyện Gio Linh có 3 bãi tắm biển.
Tuy nhiên mỗi bãi tắm chỉ khoảng từ 4 đến 5 bảo vệ.
Trong khi đó khu vực tắm của du khách dài và rộng.
Bên cạnh đó, trang thiết bị cho công tác bảo vệ du khách vẫn đang còn đơn giản.
Loa tuyên truyền khó khăn cũng như là về cái hoạt động đi lại hơi xa.
Cho nên mà cái số lượng người bảo vệ nó còn ít ỏi.
Sau khi chúng tôi rà soát những cái bất cập đó.
Chúng tôi sẽ triển khai tất cả các phương tiện.

Hộ, các cái phao cứu sinh, rồi các cái biển cấm.
Hiện nay đã có rồi và những cái gì cần thiết, cấp thiết.
Thì chúng tôi sẽ cho triển khai ngay.
Đồng thời thì bên cạnh đó thì ban quản lý các bãi tắm là.
Phải giám sát túc trực 100% tại các cái điểm tắm.
Trong năm 2019 và những tháng đầu năm 2020 này.
Trên các bãi biển ở Quảng Trị đã có 6 trường hợp du khách bị đuối nước.
Thời điểm này là mùa cao điểm tắm biển và du lịch biển.
Chính vì vậy, vấn đề.
Bảo an toàn ở các bãi tắm Quảng Trị.
Lực lượng chức năng cần phát huy cao độ.
Để du khách khi đến với các bãi biển ở Quảng Trị.
Có được cảm giác an toàn khi tắm biển.
Vào sáng ngày hôm nay tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Hai nội dung chạy vũ trang việt giã và vòng chung kết môn bóng đá nam 7 người.
Trong khuôn khổ Đại hội khỏe vì an ninh Tổ quốc lần thứ 8.
Đã chính thức diễn ra.
Và dự đại hội có đồng chí Thượng tướng Nguyễn Văn Thành.
Ủy viên Trung ương Đảng.
Thứ trưởng Bộ Công an.
Tham dự thi đấu tại Lâm Đồng lần này.
Có gần 1.500 cán bộ chiến sĩ.
Là trưởng đoàn, huấn luyện viên.
Và cán bộ phục vụ của 88 đoàn.
Thuộc các cục, đơn vị nghiệp vụ Bộ Công an.
Và công an các địa phương trong cả nước.
Trong đó có 19 đội tuyển bóng đá nam.
Đã vượt qua vòng đấu loại.
Và 382 vận động viên.
Dự thi môn chạy vũ trang nam và việt dã nữ.
Đại hội khỏe vì an ninh Tổ quốc lần thứ 8.
Được tổ chức từ tháng 8 năm 2019.
Đến tháng 8 năm 2020.
Với 13 môn thi đấu.
Trong đó có 7 môn thể thao phong trào.
Và 6 môn thể thao ứng dụng nghiệp vụ.
Các môn thể thao phong trào gồm.
Bóng đá nam 7 người.
Bóng chuyền nam, cầu lông, quần vợt.
Bóng bàn, cờ tướng và taekwondo.
Thể thao ứng dụng gồm.
Chiến sĩ công an khỏe, chạy vũ trang Việt dã.
Bơi ứng dụng, bắn súng theo luật thể thao.
Võ thuật thể thao ứng dụng.
Thể thao nghiệp vụ phòng cháy và chữa cháy.
Đến nay, đại hội đã tổ chức được 6 môn.
Tiếp tục hoàn thành môn bóng đá nam 7 người.
Và chạy vũ trang nam, việt dã nữ.
Đại hội khỏe vì an ninh Tổ quốc.
Không chỉ là dịp để toàn thể cán bộ.
Chiến sĩ công an trong lực lượng.
Thể hiện tài năng, thi đấu, giao lưu học hỏi.
Mà còn là dịp để ban tổ chức.
Tìm ra những nhân tố mới.
Để phát triển mạnh mẽ phong trào thể dục thể thao.
Trong và ngoài ngành công an.
Vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội.
Viện Khoa học và Công nghệ Bộ Công an.
Đã tổ chức Đại hội Đảng bộ lần thứ nhất.
nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Thiếu tướng Trần Quốc Tỏ.
Ủy viên Trung ương Đảng.
Thứ trưởng Bộ Công an dự và phát biểu chỉ đạo.
trong nhiệm kỳ hai nghìn mười tám hai nghìn hai mươi
Đảng bộ Viện Khoa học và Công nghệ.
Đã bám sát sự chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo bộ.
Thực hiện thắng lợi chức năng nhiệm vụ được giao.
Góp phần cùng toàn lực lượng công an nhân dân.
Bảo vệ vững chắc an ninh quốc gia.
Trật tự an toàn xã hội.
Đã chủ động tham mưu với Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo bộ nhiều nội dung.
Quan trọng về nghiên cứu, ứng dụng khoa học công nghệ.
Đáp ứng yêu cầu công tác công an.
Công tác nghiên cứu khoa học được đẩy mạnh.
Công tác phối hợp nghiệp vụ và tác chiến kỹ thuật.
Ngày càng chủ động và chuyên nghiệp hơn.
Đội ngũ cán bộ khoa học phát triển mạnh.
Phát huy sáng tạo trong nghiên cứu.
Ứng dụng khoa học và công nghệ công an nhân dân.
Công tác quản lý nhà nước đối với những chuyên ngành kỹ thuật đặc thù.
Đã có chuyển biến tích cực.
Tổ chức Đảng được xây dựng trong sạch, vững mạnh.
Ghi nhận, đánh giá cao và biểu dương những kết quả.
mà Đảng bộ Viện Khoa học và Công nghệ đã đạt được trong nhiệm kỳ qua.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ cũng nhấn mạnh.
Việc chủ động bám sát tình hình công tác.
Tham mưu kịp thời Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo bộ.
Những định hướng dài hạn, trung hạn.
về ứng dụng thành tựu khoa học và công nghệ.
Đáp ứng yêu cầu công tác công an.
Tăng cường bám sát thực tiễn công tác và chiến đấu.
Của công an các đơn vị địa phương.
Để nắm bắt nhu cầu trang bị các loại phương tiện kỹ thuật nghiệp vụ.
Đẩy mạnh công tác nghiên cứu.
Chế tạo các loại sản phẩm chuyên dụng.
Sẵn sàng đủ sức đáp ứng.
Ngang tầm với nhiệm vụ công tác công an trước mắt.
Cũng như lâu dài.
Đồng chí Thứ trưởng cũng yêu cầu các cấp ủy Đảng.
Và cán bộ đảng viên trong toàn Đảng bộ.
Tiếp tục đổi mới về phương thức lãnh đạo.
Nâng cao năng lực và sức chiến đấu.
Giữ vững kỷ cương, kỷ luật, dân chủ tập trung.
Chỉ huy thống nhất, tập thể lãnh đạo.
Cá nhân phụ trách, tự phê bình và phê bình.
Đi đôi với phát huy vai trò.
Trách nhiệm, tính chủ động, gương mẫu.
Của cán bộ đảng viên.
Nhất là tính nêu gương và trách nhiệm của người đứng đầu. Vô cùng là.
Bí thư cấp ủy, thủ trưởng các đơn vị.
Coi trọng công tác giáo dục chính trị tư tưởng.
Cho cán bộ đảng viên vượt qua khó khăn thử thách.
Quyết tâm hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Được giao trong mọi tình huống.
Vào ngày hôm nay tại thành phố Đà Lạt.
Tỉnh Lâm Đồng, cụm thi đua số 6 Bộ Công an.
Các tỉnh Đắk Lắc, Đắk Nông, Con Tum.
Gia Lai, Bình Phước và Lâm Đồng.
Đã tổ chức hội nghị sơ kết.
Phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc.
sáu tháng đầu năm hai nghìn hai mươi
Và giao lưu điển hình tiên tiến.
Trong phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc.
Trong 6 tháng đầu năm 2000.
Công an các địa phương.
Đã tham mưu với cấp ủy chính quyền các cấp.
Tổ chức thực hiện có hiệu quả.
Các chương trình quốc gia phòng chống tội phạm.
Phòng chống ma túy, buôn lậu, buôn bán người.
Tranh thủ sự phối hợp của các cấp các ngành.
Và của cả hệ thống chính trị.
Trong công tác đảm bảo trật tự an toàn xã hội.
Đồng thời chủ động triển khai.
Quyết liệt đồng bộ các biện pháp phòng ngừa.
Tấn công chấn áp tội phạm.
Thực hiện hiệu quả các đợt cao điểm tấn công chấn áp tội phạm.
Đã điều tra làm rõ.
Trên 1.800 vụ phạm pháp hình sự.
Đạt tỷ lệ trên 90.
Trong đó, án nghiêm trọng và đặc biệt nghiêm trọng.
Đạt tỷ lệ 97.
Riêng công an Lâm Đồng, Đắk Nông, Bình Phước.
Đáng chú ý là đấu tranh có hiệu quả.
Với một số hành vi.
Loại tội phạm gây bức xúc trong xã hội.
Như cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Sản xuất tiêu thụ hàng giả.
Hoạt động tín dụng đen, đòi nợ thuê.
Các tụ điểm đường dây ma túy lớn.
Cờ bạc qua mạng internet.
Tại hội nghị, đại diện các điển hình tiên tiến.
Của công an các tỉnh Tây Nguyên.
Đã giao lưu trao đổi, chia sẻ một số nội dung.
Liên quan đến việc thực hiện các phong trào thi đua.
Kinh nghiệm cách làm hay.
Trong thực hiện nhiệm vụ chuyên môn.
Nhằm tạo động lực.
Giúp cán bộ chiến sĩ trong toàn lực lượng công an.
Các tỉnh Tây Nguyên tiếp tục thực hiện tốt.
Phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc.
Trong thời gian tới.
Cũng tại hội nghị, cụm thi đua số 6.
Đã tuyên dương 18 tập thể và cá nhân.
Có thành tích xuất sắc trong phong trào thi đua.
Vì an ninh Tổ quốc 6 tháng đầu năm 2024.
Hướng đến kỷ niệm 74 năm ngày truyền thống.
Của lực lượng an ninh nhân dân.
Ngày 12 tháng 7 năm 1946.
Tháng 7 năm 2020.
Và 75 năm ngày truyền thống Công an Nhân dân Việt Nam.
Ngày 19 tháng 8 năm 1945.
mười chín tháng tám năm hai nghìn hai mươi
Đoàn Thanh niên Cộng sản Bệnh viện 199.
Phối hợp với tri đoàn phòng cảnh vệ miền Trung.
Tại Đà Nẵng.
Đã tổ chức chương trình khám chữa bệnh miễn phí.
Và kéo điện thắp.
Sáng cho người dân.
Tại huyện Nam Trà My và Bắc Trà My.
Tỉnh Quảng Nam.
Trong 4 ngày từ ngày 3 tháng 7.
Cho đến ngày sáu tháng 7.
đoàn thanh niên bệnh viện một trăm chín mươi
Phối hợp với chi đoàn phòng cảnh vệ miền Trung.
Tại Đà Nẵng.
Đã phối hợp tổ chức khám chữa bệnh miễn phí.
Và làm chứng minh nhân dân cho người dân các xã miền núi.
Thuộc huyện Nam Trà My và Bắc Trà My.
Tỉnh Quảng Nam.
Đồng thời trao tặng hơn 200 suất quà cho gia đình chính sách.
Và các hộ dân có hoàn cảnh khó khăn.
Phối hợp với các đoàn cơ sở.
Kéo 800 mét đường dây điện thắp sáng.
Bằng năng lượng mặt trời.
Phục vụ chiếu sáng cho bà con xã Trà Mai.
Huyện Nam Trà My của tỉnh Quảng Nam.
Của Bộ Công an về bố trí công an chính quy.
Đảm nhiệm các chức danh công an xã.
Cho đến nay, Công an tỉnh Hậu Giang.
Đã bố trí công an chính quy.
Tại tất cả các xã thị trấn trên địa bàn.
Qua một năm hoạt động.
Lực lượng công an chính quy đã phát huy hiệu quả.
Tích cực trong công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Tại cơ sở.
Ghi nhận của phóng viên thời sự tại xã Thạnh Xuân.
Huyện Châu Thành A.
Là một trong những xã đầu tiên đã được bố trí công an chính quy.
Của tỉnh Hậu Giang.
Ngay khi ổn định tổ chức.
Công an xã Thạnh Xuân đã lên kế hoạch.
Phối hợp cùng lực lượng quân sự tuần tra vũ trang.
Kết hợp với tuần tra giao thông.
Kịp thời phát hiện, xử lý các trường hợp vi phạm.
Về giao thông và các hành vi vi phạm pháp luật khác.
Chỉ sau thời gian ngắn nhận nhiệm vụ.
Lực lượng công an chính quy xã Thạnh Xuân.
Đã phát hiện ngăn chặn kịp thời một vụ bạo hành trẻ em.
Từ tháng 6 năm 2019 đến nay.
Công an xã Thạnh Xuân còn xử phạt hành chính.
Hai đối tượng về các hành vi.
Đánh bạc gây dối trật tự công cộng.
Góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Ngay khi nhận nhiệm vụ về cơ sở.
Lực lượng công an xã tổ chức.
Họp cái đơn vị.
Rồi phân công từng đồng chí.
Phụ trách 1 đến 2 ấp.
Từ đó rà soát lập danh sách.
Các đối tượng mà có dấu hiệu vi phạm pháp luật.
Xử lý nghiêm.
Các đối tượng là cố tình vi phạm.
Rồi qua đó.
Làm tham mưu tốt cho đảng ủy ban.
Triệt để các vụ việc.
Trong cái nội bộ nhân dân.
Để nâng cao hiệu quả công tác đấu tranh.
Phòng chống tội phạm.
Công an xã Thạnh Xuân còn tham mưu cho Ủy ban nhân dân xã.
Mô hình camera an ninh.
Và đã xã hội hóa.
Lắp đặt tổng cộng 28 camera an ninh.
Tại tất cả các ấp.
Góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Ngoài ra, công an xã Thạnh Xuân.
Còn phân công lực lượng chính quy trực.
Tiếp nhận, hướng dẫn, giải quyết.
Các thủ tục hành chính liên quan đến hộ khẩu.
Đăng ký thường trú.
Tại bộ phận một cửa của Ủy ban nhân dân xã.
Tại vì bà chị á, bả chân cẳng yếu mà.
Bà chứng minh nó cũ quá rồi hết.
Tôi có thấy hình rồi.
Đi lại đây thì cũng nhờ mấy đứa cháu.
Nó cũng hướng dẫn này kia.
Đặng cho mình làm cũng nhanh gọn.
Cũng tận tình này kia.
Bây giờ.
Cái thiếu vị gì thì nó hướng dẫn cho mình.
Chỉ cho mình rõ ràng.
Các đồng chí thì.
Luôn làm tham mưu tốt cho Đảng ủy, Ủy ban.
Xây dựng các kế hoạch.
Cao điểm là tấn công trấn áp.
Các loại tội phạm cũng như là các đợt cao điểm.
Về bên an toàn giao thông.
Nhìn chung thì cái số lượng.
Vi phạm pháp luật cũng như là.
Tệ nạn xã hội trên địa bàn đã được đẩy lùi.
So với trước.
Đặc biệt là về cái tình hình là.
Vi phạm pháp luật.
Cũng như là đánh nhau.
Gây gối là mất an ninh trật tự đó.
so với năm hai nghìn mười chín
So với năm 2018 và 2019.
Thì coi như là từng bước là được giảm.
So với cùng kỳ.
Phát huy vai trò nòng cốt trong đảm bảo an ninh trật tự.
Ở cơ sở, công an xã Thạnh Xuân.
Còn tích cực chung tay cùng địa phương.
Nâng cao chất lượng các tiêu chí nông thôn mới.
Để Thạnh Xuân được công nhận xã nông thôn mới nâng cao.
Đây không chỉ là niềm vui.
Phấn khởi của Đảng bộ, chính quyền.
Người dân nơi đây.
Mà còn là minh chứng cho việc bố trí công an chính quy.
Đảm nhiệm các chức danh công an xã.
Theo chủ trương của Bộ Công an là hoàn toàn đúng đắn.